xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Tỉnh cũng đã chỉ đạo tạm dừng tất cả các hoạt động không thiết yếu trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh. Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang cho biết đang điều tra xử lý bệnh nhân COVID-19 trốn khỏi bệnh viện. Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 6, trong lúc đang được cách ly điều trị COVID-19 tại bệnh viện Dã Chiến huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Bệnh nhân này đã trèo tường trốn ra một cửa hàng gần đó để mua bánh kẹo và nước ngọt.
Trong lúc mua bán, F này đã tiếp xúc trực tiếp với người bán hàng và hai người khách khác cũng đến mua hàng cùng thời điểm.
Sau đó 3 trường hợp F1 này tiếp tục có lịch trình di chuyển phức.
Tạp, bán hàng cho nhiều người hoặc là đến nhiều cửa hàng khác để mua hàng, đến công ty để làm việc.
Hai trường hợp F2 là những thành viên trong gia đình của các trường hợp F1.
Ba trường hợp F1 đã được đưa đi cách ly tập trung, các trường hợp F2 cách ly tại nhà.
Ubnd huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã chỉ đạo công an huyện thiết lập hồ sơ xử lý nghiêm F.
Xử lý hình sự nếu như cá nhân trên làm lây lan dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Ubnd huyện Hiệp Hòa đã yêu cầu giám đốc trung tâm y tế huyện tường trình trách nhiệm người đứng.
Đầu đơn vị khi để bệnh nhân đang điều trị tại trung tâm y tế huyện trốn ra ngoài mua đồ ăn.
Thưa quý vị, tạm xa gia đình, gác lại việc riêng, những chiến sĩ áo trắng làm nhiệm vụ ở nơi tâm dịch.
Đã vượt lên tất cả khó khăn, kể cả nguy cơ cao bị lây nhiễm covid mười chín.
Trong đó đặc biệt là các y bác sĩ phải mặc trên mình những bộ đồ bảo hộ kín mít suốt nhiều tiếng đồng hồ.
Để kịp thời lấy mẫu xét nghiệm cho người dân.
Và xin mời quý vị chúng ta hãy cùng theo dõi.
Dõi phóng sự ngay sau đây để có thể hiểu hơn về những cống hiến.
Những hy sinh của họ trong cuộc chiến ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Giữa thời tiết nắng nóng, các chiến sĩ áo trắng vẫn gồng mình trong những bộ đồ bảo hộ.
Gấp rút lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 3.500 người dân tại xã Tam Giang, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Mệt mỏi, áp lực, nhớ gia đình, nhưng vì trách nhiệm với cộng đồng.
Họ đều nỗ lực để hoàn thành công việc.

Tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang hiện đang là điểm nóng về dịch covid mười chín.
Từ đầu tháng 5 đến nay, có hơn 2.000 nhân viên y tế.
Tới từ nhiều tỉnh thành tới Bắc Giang.

Viện hỗ trợ địa phương này trong công tác giám sát, thu dung, điều trị.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm và kiểm soát dịch tại các khu công nghiệp.
Xã huyện trong tỉnh. So với ba làn sóng dịch trước.
Thì ở lần này, mức độ lây lan, sự xuất hiện của hàng loạt biến chủng mới.
Yếu tố thời tiết là rào cản rất lớn với đội ngũ y bác sĩ.
Phải đảm bảo thứ nhất là cái sức khỏe được bồi dưỡng về mặt dinh dưỡng.
Và một số các loại nước uống sẵn sàng để cho các em có thể.
Sử dụng để nâng cao cái sức khỏe.
Bên cạnh đó thì cái thời gian lấy mẫu ở tại cộng đồng.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu các đoàn là phải bố trí từ sáng sớm cho đến 9 giờ.
Và buổi chiều thì chúng ta bắt đầu tiến hành từ 7 giờ cho đến 11 giờ tối.
Trong cuộc chiến với dịch bệnh tại các điểm nóng lần này.
Bộ Y tế đã đưa ra nhiều giải pháp như chống nóng.
Phân chia khu vực theo các mức độ nhằm đảm bảo sức khỏe.
và an toàn cho lực lượng nhân viên y tế.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Trong cái tình hình hiện giờ chúng ta mà bỏ cái bộ trang phục đó ra.
Thì mất cái vũ khí bảo vệ cho các nhân viên y tế khi tham gia lấy mẫu.
Chúng tôi cũng đã đề nghị với cả Viện Vệ sinh Lao động.
Thì có một số cái bộ có thể là thổi khí từ bên ngoài vào trong cái bộ trang phục bảo hộ.
Và nó sẽ làm giảm nhiệt, hạ nhiệt cho cái bên trong cái trang phục bảo hộ.
Một lần nữa, cả nước lại đang gồng mình.
Để chiến đấu với dịch bệnh COVID-19.
Nhưng có lẽ những chiến sĩ áo trắng là người vất vả nhất, khó khăn chồng chất.
Bởi điều kiện thời tiết khắc nghiệt, họ đánh đổi mồ hôi, nước mắt.
Chỉ với một mong muốn sớm đẩy lùi dịch bệnh, tìm lại sự bình yên cho người dân.
Và dù trong gian nguy, khi Tổ quốc gọi tên, họ đều sẵn sàng có mặt.
Mười người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vừa bị công an tỉnh Ninh Thuận phát hiện và tạm giữ. 13 h ngày 4 tháng 6 năm 2021, chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận kiểm tra phát hiện một xe ô tô biển kiểm soát 36A 45789 do tài xế Lê Duy Thủy sinh năm 1976, tạm trú quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh điều khiển chở 4 người Trung Quốc có dấu hiệu nghi vấn nên ra hiệu dừng phương tiện.
chị đã tìm hiểu rõ thông tin
Chính thức nên chị đã tìm hiểu rõ thông tin. Sau khi biết được thông tin là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Sẽ hỗ trợ khẩn cấp cho công nhân bởi vì ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Thì tôi cũng đã nhận được một email thông báo rằng mình được là trong đối tượng được nhận hỗ trợ.
Tuy nhiên khi nhấn vào đường link đó thì tôi phải khai báo rất là nhiều thông tin.
Đặc biệt là có số tài khoản ngân hàng cũng như là những tài khoản cá nhân khác.
Thì tôi bắt đầu thấy nghi ngờ.
Sau đó thì tôi đã quay về trang web của Tổng Liên đoàn, trang web chính thức của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cũng như hỏi công đoàn cơ sở về việc mình có được nhận hỗ trợ hay không.
Thì mới ngớ ra rằng là đó là một đường link lừa đảo.
Trong lúc dịch bệnh có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nhiều người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch thì khi nhận được email.
Thấy thông tin giới thiệu mạo danh từ Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Họ dễ tin tưởng và cung cấp các thông tin tài khoản cá nhân.
Hoặc nhấp vào các liên kết có chứa mã độc cũng như dễ bị xâm nhập vào hệ thống mạng doanh nghiệp.
Ngay sau khi quyết định được ban hành thì chúng tôi đã nhận được thông tin.
Là đã có cái tình trạng hiện tượng là có các đối tượng có cái hành vi mà lừa đảo người lao động.
Và xuyên tạc những thông tin về hỗ trợ của tổng đoàn.
Tôi đã có cái giải pháp cảnh báo đến cán bộ công đoàn các cấp.
Để thông báo cảnh báo đến công nhân lao động.
Chúng tôi cho rằng hành vi này rất là nguy hiểm.
Đấy thì chúng tôi cũng đã có cảnh báo.
Đây là đường link mà các đối tượng tạo ra để lừa đảo.
Nếu không tỉnh táo, người nhận email chứa liên kết này rất dễ bị lừa khi chọn mở nó.
Tôi rất là kiên quyết với cái hành vi này và cũng đã có thông báo đến cơ quan an ninh để theo dõi.
Đồng thời là chúng tôi khuyến nghị đến các đoàn viên người lao động là.
Cần phải thông báo ngay nếu nhận được những cái thông tin như thế.
Và chúng tôi sẽ phối hợp cơ quan an ninh để xử lý theo cái quy định của cái.

Tránh bị lừa đảo, theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Người lao động khi nhận được những email lạ không nên bấm vào bất kỳ liên kết nào.
Không mở tệp đính kèm, không mở rộng bất kỳ hình ảnh nào cũng như không trả lời người gửi.
Cùng với đó là xóa email lạ khỏi máy tính, điện thoại.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp theo sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Trung Kiên.
Xin cảm ơn chị Phương Thảo.
Thưa quý vị, trong mục phòng chống diễn biến hòa bình.
Báo Công an Nhân dân đăng tải trong tuần có bài viết.
Hãy biết quay đầu là bờ, thông tin công an thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã bị can Lê Văn Dũng.
Tuổi, còn gọi là Lê Dũng Vô Va, quê tại Ứng Hòa, Hà Nội.
Về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo bài viết, nhắc tới Dũng Vova, nhiều người biết đến danh xưng nhà báo.
Và kênh TV tự phát qua nền tảng xã hội Facebook với tên gọi Chấn Hưng TV, CHTV Việt Nam.
Nhưng ai biết đến Lê Văn Dũng từng là sinh viên của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Dù được học hành, đào tạo cơ bản nhưng Dũng lại không chọn con đường đóng góp.
Xây dựng quê hương như bao bạn bè cùng trang lứa.
Dũng lựa chọn cho mình một con đường khác, đó chính là trà đạp lên lợi ích.
Của dân tộc, mưu nhờ ngoại bang nhằm can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Trục lợi cá nhân.
Từ người tham gia biểu tình, khiếu kiện, tụ tập trước cửa các cơ quan đại diện ngoại giao.
Ở nước ngoài, Lê Văn Dũng tự biến mình thành một đối tượng chống đối với mác nhà báo.
Sử dụng mạng xã hội Facebook để thực hiện các livestream trực tuyến nhằm xuyên tạc.
Đưa những thông tin sai sự thật, kêu gọi đấu tranh đòi dân chủ.
Thay đổi thể chế chính trị tại Việt Nam sang đa nguyên đa đảng.
Đồng thời kêu gọi nước ngoài can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Người xưa nói lưới trời lồng lộng, sự trốn tránh nào cũng sẽ là định khung tăng nặng trước pháp luật.
Bởi vậy đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những ai đang dắp tâm đi theo con đường sai trái như Lê Văn Dũng.
Hãy biết dừng lại để ngẫm lại sự phải trái, nếu chót nhúng chàm thì như dân ta đã nói.
Quay đầu là bờ, biết sám hối để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Báo Kinh tế Đô thị số ra trong tuần.
Có bài viết nhan đề mở cửa tiếp nhận vaccine phòng covid mười chín.
Dịch covid mười chín đang diễn biến hết sức phức tạp, lây lan nhanh trên diện rộng tại nhiều địa phương.
Bên cạnh các biện pháp thần tốc chặn dịch.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về tình hình giải pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Cuối tuần qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các cơ quan liên quan.
Phải dùng mọi biện pháp từ ngoại giao đến huy động các doanh nghiệp.
Nguồn lực khác để tiếp cận bình đẳng.
Tiêm phòng cho người dân.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, chỉ có vaccine phòng COVID-19 mới đưa được cuộc sống trở lại bình thường.
Bộ Chính trị đã có chủ trương trong vấn đề nhập khẩu, sử dụng, sản xuất, nghiên cứu đối với vaccine.
Chính phủ cũng đã có những nghị quyết, văn bản chỉ đạo Bộ Y tế.
Thực hiện nhiệm vụ nhập khẩu, nghiên cứu sản xuất và sử dụng vaccine trên tinh thần.
Để người dân tiếp cận nhanh nhất, rộng nhất, đảm bảo miễn dịch cho từng người dân và cho cộng đồng.
Những ngày qua, các loại tin nhắn lừa đảo.
Qua FNF, các công cụ chat trực tuyến đang bùng phát trở lại.
Và được phát tán rộng nhằm lừa đảo người dùng để lấy cắp thông tin cá nhân.
Chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng, ghi nhận của báo Lao Động số ra trong tuần.
Nhiều người dùng Zalo nhận được tin nhắn lừa đảo.
Mời bấm vào link lạ để nhận quà tặng là điện thoại di động.
Nhân dịp kỷ niệm 6 năm thành lập của một sản phẩm thương mại điện tử.
Nhưng thực tế doanh nghiệp thương mại điện tử này không hề triển khai chương trình tặng quà nào như thế.
Hay trong khoảng một tuần trở lại đây.
Nhiều người dùng Facebook cũng nhận được tin nhắn lừa đảo phát tán qua công cụ chat Messenger.
Nhận về chương trình kỷ niệm 100 năm thành lập của một hãng đồng hồ nổi tiếng.
Tuy nhiên, đại diện hãng đồng hồ này đã được hơn 115 năm.
Nhiều chuyên gia an ninh mạng khẳng định.
Các tin tặc đã và đang tạo ra một trò chơi đám đông.
Theo đó, những người nhận tin giả sẽ được mời click vào các liên kết có chứa mã độc.
Hoặc yêu cầu đăng nhập lại các tài khoản Gmail, Facebook.
Tài khoản ngân hàng để lấy thông tin của chủ tài khoản.
Đặc biệt, tin tặc lợi dụng các xu hướng nổi bật.
Nắm bắt được thị hiếu, trào lưu của người dùng có thể thu hút người dùng trẻ quan tâm.
Từ đó xác suất sập bẫy, lừa đảo của chúng có thể cao hơn.
Trước tình hình giá thép tăng cao.
Thì các doanh nghiệp địa ốc đang tính đến việc gia tăng bán nhà ở.
Điều này sẽ tác động không nhỏ đến người tiêu dùng.
Nhất là những người có thu nhập thấp.
Thông tin đầu ra trên báo Đầu tư.
Số ra trong tuần ngày hôm nay.
Theo chia sẻ của doanh nghiệp này.
Thì chi phí mua thép xây dựng chiếm khoảng 28% chi phí xây dựng căn hộ trung cư.
Và khoảng 35% chi phí xây dựng nhà liền kề.
Giá thép tăng cao đã tác động không nhỏ đến lợi nhuận.
Buộc doanh nghiệp phải tính đến việc điều chỉnh giá bán sản phẩm.
Đối với các dự án chưa công bố bán hàng.
Chưa khởi công xây dựng và chưa đưa vào kinh doanh.
Thì chủ đầu tư vẫn còn đủ thời gian để điều chỉnh giá bán.
Tuy nhiên, với những dự án đã khởi công.
Xây dựng và đang trong quá trình triển khai.
Chủ đầu tư sẽ không còn thời gian để điều chỉnh giá bán.
Với khách hàng phải chịu thiệt thòi về lợi nhuận.
Hiện nhiều đơn vị xây dựng đang phải thương lượng lại giá với chủ đầu tư.
Nếu không thì phải điều chỉnh tiến độ thi công để giá thép ổn định mới có thể làm tiếp.
Và sau đây xin mời quý vị sẽ cùng cập nhật những tin tức mới nhất.
Trong chuyên mục Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên.
Xin cảm ơn biên tập viên Trung Kiên.
Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam, bản tin Chủ nhật ngày 6 tháng 6.
Đến chiều tối ngày 5 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm phát hiện thêm 31 ca nghi nhiễm COVID-19.
Được Bộ Y tế công bố 25 ca.
Trong đó có hai trường hợp HCDC đang khẩn trương khoanh vùng truy vết để điều tra nguồn lây nhiễm.
Trong chiều ngày 5 tháng 6, HCDC thông tin quận 7 tp hcm ghi nhận một trường hợp dương tính SARS.

Trường hợp này cư trú tại đường số 1 khu dân cư Lý Phục Man, phường Bình Thuận.
Và đã được Bộ Y tế công bố vào chiều ngày 4 tháng 6 với mã số bệnh nhân 8200.
Bệnh nhân này đang được tiếp tục điều tra xác minh nguồn lây.
Sau khi ghi nhận kết quả khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Cơ quan chức năng tiến hành điều tra truy vết khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 2.000 người tại nơi bệnh nhân cư trú.
Cơ quan chức năng cũng đã xác định được 18 trường hợp F1 và 13 trường hợp F2 liên quan.
Một trường hợp dương tính SARS cov 2 được phát hiện qua khám sàng lọc tại bệnh viện.
Và đang được điều tra xác minh nguồn lây.
Trong 31 trường hợp dương tính SARS-CoV-2 mà HCDC công bố đến hết ngày 5 tháng 6.
Có 29 trường hợp là các ca tiếp xúc và đã được cách ly từ trước liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng. 29 ca.
Nhiễm này có kết quả xét nghiệm trong khu cách ly nên ít có nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong ngày 5 tháng 6, Bộ Giao thông Vận tải thống nhất với chủ trương tạm dừng các chuyến bay.
Giữa Quảng Ninh, Gia Lai với thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại để chống dịch.
Trong tối ngày 5 tháng 6, hàng ngàn cán bộ công nhân viên chức người lao động.
Đang sống trên địa bàn quận Gò Vấp, tp hcm đã đến 3 điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Theo danh sách từ Sở Y tế cung cấp.
Danh sách này bao gồm những nhân sự có tính chất công việc đặc thù quan trọng ngoài quận.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng được xét nghiệm là cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Thuộc các sở ban ngành Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện Ủy ban nhân dân.
Các phường xã thị trấn cư trú trên địa bàn quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc quận 12.
Thực hiện chỉ thị 16 có tính chất quan trọng, đặc thù công việc không thể làm tại nhà.
Tại trường mầm non Anh Đào, phường 17, quận Gò Vấp, lực lượng chức năng chia thành nhiều tổ.
Để hướng dẫn giữ khoảng cách, tuân thủ công tác phòng chống dịch.
Kết quả sẽ được gửi về các đơn vị nơi người xét nghiệm làm việc trong ngày hôm sau.
Trung tâm Y tế quận có triển khai thông báo đến tất cả cán bộ công chức viên chức của quận Gò Vấp.
Mục đích là lấy kết quả xét nghiệm để đi ra khỏi quận Gò Vấp cho 1.000 người ở cụm này, dự định như vậy.
Tuy nhiên là sẽ lấy đến khi nào mà hết những đối tượng cần lấy mẫu thì thôi.
Tất cả những mẫu lấy mẫu ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ chuyển lên trên thành phố để thành phố xét nghiệm.
Sau khi thành phố xét nghiệm xong có kết quả thì sẽ gửi kết quả về trung tâm y tế.
Và trung tâm y tế xử lý số liệu xong thì sẽ thông báo đến các cơ quan chủ quản có cá nhân lấy mẫu.
Sau đó cơ quan chủ quản sẽ thông báo cho các cá nhân của cơ quan mình.
Theo Trung tâm Y tế quận Gò Vấp, tình hình dịch Covid 19 trên địa bàn quận.
Đang được kiểm soát tốt nhờ sự nỗ lực nhiều ngày qua.
Do đó, việc xét nghiệm cho cán bộ công nhân viên chức lao động sinh sống ở Gò Vấp mà làm việc ngoài quận.
Đảm bảo phù hợp an toàn phòng chống dịch bệnh.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị nhà nước có trách nhiệm gửi danh sách những người thực sự đi làm.
Để lực lượng y tế tổng hợp xét nghiệm.
Đồng thời thủ trưởng đơn vị phải lo cho cán bộ công chức viên chức và người lao động ngoài địa bàn quận Gò Vấp.
Bố trí nhanh gọn và phù hợp với người dân, là cách xa cũng khoảng cách, tạo điều kiện tốt cho người dân.
Thì bây giờ muốn ra khỏi Gò Vấp làm thì phải xét nghiệm trước, âm tính thì ngày mai mới bắt đầu.
Thì mới đi ra khỏi Gò Vấp làm được.
Thì mọi bữa giờ nó cũng kẹt vấn đề là đi đâu mình cũng khai báo y tế á.
Thì thấy cũng hợp lý thôi, mình bảo vệ mình, cộng đồng với lại người thân trong gia đình mình nữa.
Thì công ty tôi kỹ lắm. Tại trong trọng một người mà bị là bị hết, nhưng mà bị hết thì thua.
Việc xét nghiệm sàng lọc cho cán bộ công nhân viên chức làm việc ngoài quận Gò Vấp nhằm phòng ngừa truy vết.
Cũng như tạo điều kiện đi lại cho những người đang làm công việc thiết yếu, không thể ở nhà trên địa bàn quận Gò Vấp.
Đối với các cơ quan đơn vị có trụ sở ở quận Gò Vấp thì bố trí tối đa không quá 1/3 số lượng cán bộ.
Công chức viên chức người lao động của cơ quan đơn vị làm việc tại trụ sở.
Đảm bảo thực hiện nghiêm việc khai báo y tế trên tờ khai y tế.vn khi ra vào các địa bàn trên theo quy định.
Hưởng ứng lời kêu gọi đóng góp quỹ vaccine phòng chống Covid-19, mới đây một cụ ông gần 100 tuổi ở Đồng Tháp.
Đã dùng số tiền tích lũy nhiều năm qua của mình ủng hộ.
Những tấm lòng nhỏ song đáng quý đang xây đắp nền tảng cho chiến dịch vaccine sớm cán đích tại Việt Nam.
Cụ ông Nguyễn Văn Khai ở thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Sau lễ mừng thọ 100 tuổi của mình, cụ đã trao số tiền 5 triệu đồng đến Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị trấn Mỹ Thọ.
Để ủng hộ cho công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Số tiền này của Nguyễn Văn Khai tích lũy được trong nhiều năm với mong muốn đóng góp chút tấm lòng cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Đây là việc làm ý nghĩa nhân ngày truyền thống người cao tuổi Việt Nam ngày 6 tháng 6.
Cũng như trong bối cảnh cả nước chung tay quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Nhiều đơn vị báo chí truyền hình đã bắt tay cùng với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp trong thời gian qua tại nhiều tỉnh thành.
Cũng tiếp tục gây quỹ mua vaccine covid mười chín.
Câu chuyện của ông 100 tuổi vừa nêu hay một bác gái gửi hết phần tiết kiệm cá nhân.
Cũng như nhiều người lao động đã trích tiết kiệm tiền lương vào quỹ.
Đang lan tỏa tinh thần đoàn kết của cộng đồng cho chiến dịch đẩy lùi sự lây lan của Covid-19.
Chuyển sang một số tin tức an ninh xã hội đáng chú ý khác.
Mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố đối tượng Hồ Ngọc Tài, 31.
Trần Ngọc Hoàng, 37 tuổi và 14 bị can khác về tội cướp tài sản.
Nhóm 16 đối tượng này liên quan vụ dàn cảnh uy hiếp một doanh nhân chuyển số tiền ảo tương đương 35 tỷ đồng.
Theo kết luận năm 2016, Hồ Ngọc Tài và Trần Ngọc Hoàng cùng nạn nhân đầu tư tiền ảo nhưng thua lỗ sau 2 năm.
Khi đến đòi lại khoản đầu tư thì nạn nhân từ chối.
Ngày 17 tháng 5 năm 2020, phát hiện xe của người này di chuyển từ thành phố Bảo Lộc về thành phố Hồ Chí Minh.
Một đối tượng tên Phốt báo cho Tài biết, khoảng 12 giờ 15 phút cùng ngày, thấy ô tô của nạn nhân chạy qua.
Một đối tượng khác lấy ô tô chạy theo, đâm vào phần đuôi bên phải ô tô.
Nhóm cướp dùng súng giả, ống kim tiêm chứa mực đỏ không chế anh cùng nhiều thành viên trong gia đình.
Rồi ép nạn nhân đi về hướng cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây.
Đến địa phận huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, Hoàng lấy điện thoại của anh bắt đọc mật khẩu để mở điện thoại truy cập vào ví điện tử cá nhân.
Để chuyển 1.000 bitcoin trị giá tương đương khoảng 35 tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 5 năm 2020, nạn nhân gửi đơn trình báo việc bị cướp tài sản trên cao tốc đến cơ quan điều tra.
Từ ngày 21 tháng 6 năm 2020, Tài và các bị can lần lượt bị bắt.
Liên quan lĩnh vực y tế, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ vừa cứu sống một nữ bệnh nhân bị đa chấn thương nặng, vỡ gan phức tạp do tai nạn đường thủy mà không phải cần phẫu thuật.
Bệnh nhân 43 tuổi, ngụ tỉnh Hậu Giang. Trong lúc đi ra đồng, xuồng máy của bệnh nhân bất ngờ va chạm với phương tiện giao thông đường thủy khác, khiến chị bị thương và rơi xuống sông.
Kết quả CT scan bụng, bệnh nhân bị chấn thương gan phải độ 4 năm, chẩn đoán đa chấn thương nặng, sốc mất máu, vỡ gan phức tạp, tràn máu ổ bụng lượng nhiều, gãy nhiều xương sườn dập phổi.
Các bác sĩ đã quyết định can thiệp chụp và nút mạch cấp cứu cầm máu gan bị vỡ để cứu sống nạn nhân. Trong vòng 30 phút, ekip đã tiến hành can thiệp thành công.
Hiện tại bệnh nhân đang tiến triển tốt, các xét nghiệm gần trở về bình thường.
Theo các bác sĩ, việc chỉ định mổ cấp cứu xử lý chấn thương nội tạng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ như chảy máu, nhiễm trùng vết mổ, thời gian phục hồi kéo dài.
Với phương pháp can thiệp nút mạch cầm máu, bệnh nhân sẽ không phải trải qua những cuộc đại phẫu cắt gan nặng nề, giúp giảm lượng máu cần truyền, giảm tỷ lệ tử vong và rút ngắn thời gian nằm viện của bệnh nhân, đồng thời bảo tồn tối đa cơ quan nội tạng bị tổn thương.
Phần cuối Sáng Phương Nam là câu chuyện văn hóa.
Kỷ niệm 110 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước, hệ thống nhà lưu niệm Bác Hồ ở Huế vừa được Thủ tướng Chính phủ xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt, gồm ngôi nhà số 112 đường Mai Thúc Loan, nhà di tích ở làng Dương Nổ, trường quốc học cùng gần 20 địa điểm khác.
Quyết định này đã giúp chính quyền địa phương lưu giữ và quảng bá tốt hơn những nơi in đậm dấu ấn tuổi trẻ của Bác, những di tích có tính tiền đề để quyết định ra nước ngoài tìm đường cứu dân, cứu nước.
Ngôi nhà số 112 Mai Thúc Loan cách đây hơn một thế kỷ, gia đình của Nguyễn Sinh Sắc và Hoàng Thị Loan cùng với hai người con trai là cụ Nguyễn Sinh Khiêm và Nguyễn Sinh Cung, tức Bác Hồ, đã sinh sống 6 năm ở đây, từ năm 1895 đến năm 1901. Còn lưu giữ nhiều kỷ niệm thuở thiếu thời của Chủ tịch Hồ Chí Minh từ lúc 5 tuổi đến 11 tuổi.
Chứng kiến những năm tháng miệt mài đèn sách khổ công học hành của ông Nguyễn Sinh Sắc, sự trung hậu đảm đang của bà Hoàng Thị Loan.
Chứng kiến sự lớn lên và trưởng thành của hai anh em khiêm cung. Những vật dụng trong nhà từ nghiêng mực, chiếc sao quay, khung cửi, gợi nhớ năm tháng cơ hàng đạm bạc của gia đình bác những năm đầu thế kỷ 20.
Lần đầu tiên được đến đây, được tham quan ngôi nhà mà bác và gia đình đã được sống từ năm bác 5 tuổi, em cảm thấy rất là bồi hồi và xúc động.
Mọi thứ ở đây vẫn còn nguyên vẹn.
Được biết đây là nơi mà bác đã.
Nuôi dưỡng cái lòng yêu nước của mình để được chứng kiến những nỗi đau mất mát của dân tộc.
Đã hun đúc cho bác một cái ý chí quyết tâm, một cái lòng nồng nàn yêu nước và cho người ý chí ra đi tìm đường giải phóng dân tộc.
Khi vào học trường Tây, sống tại kinh đô Huế.
Nguyễn Tất Thành nhìn thấy những nghịch cảnh ngang.
Trái trong lòng xã hội thuộc địa, nửa phong kiến.
Đau xót trước cảnh thống khổ của đồng bào và sớm có chí đánh đuổi thực dân.
Giành lại độc lập cho đất nước, đem lại cuộc sống tự do hạnh phúc cho đồng bào.
Sau khi rời mái trường quốc học, Nguyễn Tất Thành đã đi vào Nam rồi sang phương Tây tìm đường cứu nước.
Cùng với nhà lưu niệm Bác Hồ ở đường Mai Thúc Loan.
Các di tích đình làng, nhà di tích ở Dương Nổ, trường Quốc học.
Cùng với gần 20 di tích và các điểm di tích lưu niệm về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trở thành hệ thống di tích lưu dấu ấn đặc biệt về Bác ở Thừa Thiên Huế.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
So với các hệ thống di tích của Chủ tịch Hồ Chí Minh ở toàn quốc.
Thì những di tích thời niên thiếu Chủ tịch Hồ Chí Minh đánh dấu một cái quãng thời gian.
Hình thành nhân cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh ở Thừa Thiên Huế.
Nó có ý nghĩa rất là quan trọng mà Bác Hồ ra đi.
Để hệ thống di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Thừa Thiên Huế.
Tương xứng với tầm vóc thế mạnh của di tích.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phê duyệt đề án trùng tu tôn tạo toàn bộ hệ thống di tích.
Khai thác phát huy các thế mạnh tiềm năng hệ thống di tích Bác Hồ.
Về cái định hướng trong việc phát huy cái giá trị của di sản này.
Tiếp tục để mà trùng tu tôn tạo đối với hệ thống di tích này.
Mở rộng các khu trưng bày tại nhà lưu niệm làng Dương Nỗ ở trường Quốc học Huế.
Và phối hợp để mà xây dựng các cái tu tuyến du lịch để làm sao hệ thống di tích này.
Trở thành những cái địa điểm du lịch hấp dẫn đối với khách du lịch trong và ngoài nước.
Di sản mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và gia đình người để lại.
Là những di sản vật chất.
Và tinh thần to lớn.
Huế không những là nơi in đậm bóng hình của Bác.
Nơi đọng lại những tình cảm sâu nặng.
Những ký ức vẹn nguyên thuở thiếu thời.
Mà Huế còn là một thành tố quan trọng.
Đối với sự hình thành con người vĩ đại.
Nguyện ái quốc Hồ Chí Minh.
Trong phần tiếp theo.
Lực lượng chức năng kết hợp đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Và xử phạt những người không đeo khẩu.
Đoàn viên thanh niên công an huyện Mộc Châu.
Chung tay vì một môi trường làm việc.
Xanh sạch đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội.
Có đăng tải một clip ghi lại.
Một người đàn ông có cách núp gần với xe bồn.
Để tránh nắng. Hành vi này tiềm ẩn.
Tai nạn giao thông rất cao và đặc biệt.
Là cản trở dòng phương tiện phía sau.
Khi dàn hàng ngang để di chuyển.
Vâng, có thể thấy rằng nhiệt độ ngoài trời.
Trong những ngày qua có khi chạm tới mốc là 40 độ C.
Cộng thêm với lượng phương tiện tăng.
Vào giờ cao điểm khiến cho việc di chuyển.
Trong những ngày qua trở nên vô cùng mệt mỏi.
Và nhiều người đã nghĩ ra cách đó là.
Tạm lánh vào những bóng râm để giảm bớt.
Cảm giác khó chịu bởi ánh nắng.
Tuy nhiên thì việc di chuyển như vậy.
Cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn rất cao.
Và cũng đã có chế tài xử phạt cho hành vi này.
Theo Nghị định số 46 2016.
Người dừng xe tại bóng râm.
Cách vạch dừng bị coi là dừng đỗ xe trên đường.
Cản trở giao thông và sẽ bị xử lý hành chính.
Cụ thể xử phạt từ 200.000 đồng.
Đến 300.000 đồng.
Đối với hành vi dừng xe dưới lòng đường.
Cản trở giao thông theo điểm D.
khoảng 2 điều 6.
nghị định một triệu hai nghìn mười chín
Tình trạng phổ biến khi tham gia giao thông.
Trong mùa nắng nóng là nhiều phương tiện.
Thấy đèn đỏ sẽ tìm nơi có bóng mát để dừng xe.
Có khi đột ngột dừng lại giữa đường.
Mặc những phương tiện khác đang di chuyển.
Điều này gây cản trở giao thông.
Dễ dẫn đến tai nạn nếu như phương tiện đi sau.
Không tránh kịp.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Nhiều người dân vẫn còn lơ là.
Chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Như là không đeo khẩu trang khi ra đường.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Lấy nhiệm vụ phòng chống dịch là trọng tâm.
Kết hợp giữa đảm bảo an toàn giao thông.
Cùng với việc kiểm tra, nhắc nhở.
Xử lý những trường hợp cố tình.
Không chấp hành công tác phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Mặc dù đã có quy định rất rõ ràng.
Về việc bắt buộc đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Thế nhưng thực tế vẫn có rất nhiều người.
Tỏ ra bàng quang trước quy định này.
Chỉ đến khi bị lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu.
Dừng xe, nhắc nhở và xử phạt theo quy định.
Thì ai cũng có lý do để bao biện cho vi phạm của mình. Đúng rồi, thì em không bảo là em đúng, nhưng mà em cũng không sai, tại vì em vẫn đeo. Có phải là không đâu, còn có gì đâu mà phải quay chụp. Bây giờ thà em bảo em không đeo thì nó khác, thì ok, chứ thật sự là vội mà quên chứ không phải là.
Mặc dù mức phạt cho hành vi không đeo khẩu trang.
Khi tham gia giao thông lên đến 2 triệu đồng.
Trên một trường hợp.
Thế nhưng thực tế vẫn có không ít vi phạm.
Và để nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tăng cường kiểm tra.
sự kiểm tra và tìm hiểu về việc bắt buộc đeo khẩu trang

Khi tuần tra kiểm soát.
Chúng tôi đã phát hiện ra.
Được những trường hợp không đeo khẩu trang.
Cố tình không đeo khẩu trang.
Chúng tôi sẽ cương quyết xử lý.
Cương quyết xử lý để.
Thứ hai nữa là vừa nhắc nhở.
Giáo dục, răn đe.
Cho những người khác nắm được.
Là trong tình hình dịch bệnh.
Đang rất phức tạp.
Là phải chấp hành nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Để thực hiện khi giao thông.
Cùng với đó, những cái trường hợp mà.
Qua kiểm tra là.
Có khẩu trang không đảm bảo.
Bị cũ, bị dầu, bị nát.
Đơn vị chúng tôi cũng đã bố trí.
Phát khẩu trang mới.
Đúng theo quy định của Bộ Y tế.
Đến với người dân.
Việc kết hợp kiểm tra vi phạm an toàn giao thông.
Với xử phạt người không đeo khẩu trang khi ra đường.
Được coi là biện pháp mạnh tay để người dân.
Nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe.
Và hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Thời gian tới, công tác xử lý nghiêm.
Những trường hợp cố tình vi phạm.
sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện thường xuyên
Và liên tục tại nhiều khu vực trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, hàng ngày tại nơi làm việc.
Những áp lực từ khối lượng công việc bộn bề.
Cùng những yêu cầu ngày càng cao về chất lượng.
Tiến độ đôi lúc làm chúng ta không tránh.
Khỏi trạng thái căng thẳng.
Xây dựng cơ sở xanh.
Nơi làm việc ngăn nắp gọn gàng là một giải.
Pháp hiệu quả để góp phần tạo cảm hứng.
Làm việc tích cực giúp cuộc sống thêm tươi đẹp.
Và nhiều ý nghĩa hơn.
Vâng, và đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19.
Đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì việc tạo ra một không gian làm việc.
Xanh sạch cũng góp phần hạn chế.
Dịch bệnh lây lan. Tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Thì xin mời quý vị cùng đến với những việc.
Làm ý nghĩa này của đoàn viên thanh niên.
Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cứ đều đặn mỗi tuần hai lần.
Kết thúc giờ làm, đoàn viên thanh niên.
Của công an huyện Mộc Châu lại cùng nhau.
Dọn dẹp vệ sinh cảnh quan nơi làm việc như thế này.
Dù diện tích trụ sở còn chật hẹp.
Nhưng ngay từ cổng vào công an huyện.
Đâu đâu cũng là sắc màu rực rỡ của hoa lá, cây cảnh.
Đây là vườn hoa thanh niên.
Đã được các cán bộ chiến sĩ công an huyện Mộc Châu.
Chăm sóc, vun trồng từ nhiều năm nay.
Cần mẫn cắt tỉa từng cành lá.
Xén từng đám cỏ.
Và tất nhiên không thể thiếu những chiếc khẩu trang.
Công việc nhỏ nhưng lại khiến mỗi đoàn viên.
Thấy vui vẻ yêu đời.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Về phát động phong trào học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Thì Đoàn Thanh niên Công an huyện Mộc Châu.
Luôn chú ý đến những điều nhỏ nhặt và giản dị nhất.
Như là thực hiện lao động.

Để tạo khuôn viên của công an huyện.
Xanh sạch đẹp.
Làm không gian cho cán bộ chiến sĩ.
Giải tỏa căng thẳng sau những giờ làm việc.
Không chỉ là không gian để cán bộ chiến sĩ.
Giải tỏa căng thẳng.
Mà làm việc xanh, sạch, đẹp.
Trụ sở công an huyện cũng tạo ra.
Một không gian thân thiện hơn với nhân dân khi đến làm việc.
Hôm nay, vợ chồng chị Mùa Thị Trà.
Đến đội cảnh sát giao thông công an huyện.
Để giải quyết vi phạm hành chính.
Dù trời nắng nóng.
Như ngồi dưới bóng cây xanh mát.
Hai vợ chồng chị cũng thấy thoải mái hơn.
Hôm nay tôi đến công an huyện.
Thấy ở đây rất là nhiều cây.
Tôi ngồi chờ làm việc rất là mát.
Nên cũng không thấy phải chờ lâu lắm.
Cây xanh có khả năng thanh lọc không khí.
Hút bụi bẩn, độc tố.
Các tia bức xạ phát ra từ thiết bị điện tử.
Để trả lại không khí trong lành cho nơi làm việc.
Nhất là chúng ta đang cần một môi trường sạch.
Để loại bỏ virus gây dịch bệnh.
Chính vì vậy.
Mỗi cán bộ.
Đoàn viên thanh niên.
Đều đã tự tạo cho mình không gian làm việc thân thiện.
Bằng những chậu cây, bình cây thủy sinh yêu thích.
Nhưng cũng phù hợp với điều kiện sinh trưởng.
Ở trong phòng làm việc.
Sau mỗi giờ làm việc căng thẳng.
Chúng tôi đi lao động vệ sinh.
Cảm thấy tinh thần được thoải mái hơn này.
Cảm giác như là cơ quan đơn vị.
Mình được trang hoàng sạch sẽ hơn.
Thì tinh thần làm việc của mình.
Rất là thoải mái.
Có thêm không khí trong lành.
Như chị em phụ nữ chúng tôi thì.
Trong các phòng làm việc.
Chúng tôi có thêm.
Một vài cái chậu cây cảnh.
Xanh xanh nhỏ nhỏ này này.
Hoặc là có thêm ít bông hoa.
Thế nhìn phòng làm việc.
Đỡ cứng hơn.
và có một chút không khí trong lành
Có thể nói.
Việc triển khai xây dựng cơ quan xanh sạch đẹp.
Của cán bộ chiến sĩ.
Đoàn viên thanh niên công an huyện Mộc Châu.
Đã và đang cải thiện môi trường làm việc hiện đại.
Thân thiện và hiệu quả hơn.
Chính đây sẽ là yếu tố giúp cán bộ chiến sĩ.
Phấn khởi làm việc.
Đưa chất lượng và hiệu quả công việc.
Lên cao, đồng thời góp phần chung tay.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Vâng, câu chuyện làm việc xanh sạch.
Của thanh niên công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới.
kính chào tạm biệt quý vị
Kính chào tạm biệt quý vị.